Phiên tòa phúc thẩm xét xử Hà Văn Thắm, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại dương Ocean Bank.
Và 25 bị cáo kháng cáo trong vụ đại án Ocean Bank bước vào ngày làm việc thứ ba.
Tòa xét hỏi các bị cáo nhiều nội dung liên quan hành vi lạm dụng chức vụ, quyền hạn chiếm đoạt tài sản và tội cố ý làm trái.
Tại phiên phúc thẩm, các bị cáo bị truy tố về hành vi lạm dụng chức vụ, quyền hạn.
Chiếm đoạt hơn 69 tỷ đồng của Ocean Bank thông qua công ty cổ phần BSC Việt Nam và các luật sư bào chữa cho rằng.
Công ty BSC được thành lập và hoạt động hợp pháp, mọi hợp đồng ký với khách hàng là hoàn toàn tự nguyện và đúng pháp luật.
Công ty BSC cũng thực hiện đúng những cam kết đã thỏa thuận trong hợp đồng.
Còn các bị cáo khác chỉ là người làm theo chỉ đạo, tạo nguồn thu về cho công ty BSC.
Không biết mục đích chi và sử dụng tiền của các bị cáo Hà Văn Thắm và Nguyễn Xuân Sơn.
Tiếp tục trình bày lý do kháng cáo, các bị cáo mong tòa phúc thẩm xem xét thấu đáo về động cơ, vai trò, vị trí.
Mức độ thực hiện hành vi để định hình phạt hợp lý.
Cũng theo các bị cáo, mức án phạt cũng như tiền bồi thường dân sự của tòa sơ thẩm đối với họ là chưa thỏa đáng.
Trả lời tòa, cựu chủ tịch Ocean Bank vẫn thừa nhận hành vi chỉ đạo chi lãi ngoài vượt trần lãi suất là sai quy định.
Song đó là có lợi cho ngân hàng đại dương.